Luận điều tra vào năm 2005, Bộ Y tế đặt hàng công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long và các doanh nghiệp sản xuất thuốc Oseltamivir.
Giá mua được xác định trên cơ sở giá nguyên liệu đàm phán với nhà cung cấp nước ngoài.
Từ năm 2006, công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long được nhà cung cấp nước ngoài giảm giá mua nguyên liệu hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, bị can Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc đã chỉ đạo cấp dưới hợp thức hóa các báo cáo tài liệu kinh doanh.
Để che giấu và để ngoài sổ sách số tiền trên.
Bên cạnh đó, các bị can còn hợp thức hóa hồ sơ để báo cáo sai sự thật đến Bộ Y tế.
Trong vụ việc này, ông Cao Minh Quang được Bộ Y tế giao làm trưởng ban chỉ đạo.
Quá trình kiểm tra, ông Quang biết doanh nghiệp trên còn nợ nhà cung cấp số tiền hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Nhưng không chỉ đạo tiếp tục làm rõ.
Quá trình điều tra, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế thừa nhận hành vi, thành khẩn khai báo.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Phan Huỳnh Trúc Vi, trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Vi làm việc tại phòng tổ chức hành chính của công ty cổ phần xây lắp An Giang.
Trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2021, lợi dụng việc công ty thực hiện nhiều dự án phân lô bán nền.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên. Vi đã dùng danh nghĩa là nhân viên của công ty đưa ra những thông tin sai sự thật.
Để nhận tiền cọc của nhiều người đặt mua đất nền.
Tại các dự án của công ty để chiếm đoạt số tiền trên 40 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thi hành lệnh khám xét nơi ở của đối tượng.
Thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Liên quan đến vụ việc chống người thi hành công vụ xảy ra tại thôn Bản Phải, xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Lộc Bình đã mở phiên tòa xét xử lưu động vụ chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, trong quá trình xây dựng nông thôn mới, xã Tú Mịch được đầu tư toàn diện và chuyển từ xã vùng 3 sang vùng 1.
Do không còn được hưởng chính sách hỗ trợ vùng 3 nên một số đối tượng đã lôi kéo, kích động, ép buộc người dân thôn Bản Phải.
Tham gia tụ tập khiếu kiện gây mất an ninh trật tự ở trụ sở chính quyền các cấp.
Trong đó có vụ gây dối trật tự công cộng tại cổng trụ sở công an huyện vào ngày 25 tháng 8 năm 2021.
Trong khi thi hành lệnh bắt các đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Thì đối tượng Trần Văn Thu và Chu Thị Huyền có hành vi cản trở chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Thu 10 tháng tù giam, Chu Thị Huyền 12 tháng tù giam.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết các lực lượng chức năng đã cứu được ba mẹ con bị mắc kẹt.
Trong vụ cháy nhà trên địa bàn xảy ra vào lúc rạng sáng ngày hôm nay.
Vào thời điểm trên, một đám cháy bùng phát tại căn nhà số 63/1B đường Hậu Lân.
4 ấp Hậu Lân, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Hóc Môn.
Huy động 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Biết có người mắc kẹt trong đám cháy, lực lượng chức năng đã dùng kìm cộng lực, búa chặt, máy cắt để phá cửa.
Cứu được một người phụ nữ và hai bé gái đang mắc kẹt bên trong nhà ra ngoài an toàn.
Đám cháy được khống chế và dập tắt sau đó. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Vào ngày hôm nay, Bộ Y tế có công văn gửi các viện vệ sinh dịch tễ, Pasteur, Sở Y tế các tỉnh.
Thành phố trong cả nước về việc giám sát các trường hợp viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân ở trẻ em.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành tập trung chỉ đạo các cơ sở y tế trên địa bàn phụ trách.
Khi phát hiện các trường hợp viêm gan cấp tính, đặc biệt là ở nhóm trẻ dưới 16 tuổi.
Phải khám xác định để phát hiện các trường hợp.
trường hợp không rõ nguyên nhân
Đối với các tỉnh có cửa khẩu biên giới, tăng cường công tác giám sát tại các cửa khẩu.
Nhằm phát hiện sớm những trường hợp có triệu chứng nghi ngờ để có hướng dẫn quản lý phù hợp.
Trong trường hợp phát hiện các ca nghi ngờ, đề nghị Sở Y tế báo cáo ngay cho các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur.
Trên địa bàn phụ trách để thống nhất việc lấy mẫu xét nghiệm xác định tác nhân khi cần thiết.